Thưa quý vị, hiện nay thì mạng internet, công nghệ thông tin hay mạng xã hội đang dần trở thành một phần thiết yếu của cuộc sống.
Và cũng là một kênh thông tin khá phổ biến, nhanh chóng, rộng khắp.
Tận dụng những ưu điểm đó, nhiều địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Và đặc biệt là sử dụng ứng dụng điện thoại thông minh để tiếp nhận và giải quyết ý kiến của người dân.
Điều này thì đã nhận được rất nhiều phản hồi tích cực.
Thay vì đến Ủy ban nhân dân phường để phản ánh hay kiến nghị những vấn đề bức xúc, thắc mắc như trước đây.
Bây giờ ông Nguyễn Viết Lý, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ cần chụp hình lại và gửi phản ánh thông qua ứng dụng điện thoại đô thị thông minh Hải Châu như thế này.
Trong vòng một ngày, chính quyền địa phương sẽ tiếp nhận và ra quân xử lý nhanh chóng.
Mỗi khi người dân mà đến gặp chính quyền là công việc là rất nhiều.
không thể gặp được quyết định
Qua cái cây này thì có thể giúp được chúng ta giải quyết có nhiều công việc.
Đặc biệt là ở phường Hòa Cường Bắc chúng ta vừa rồi á.
Riêng cái đô thị văn minh là khi người dân phản ảnh lên.
Thì chính quyền địa phương trực tiếp xuống là giải quyết công việc rất là gọn nhẹ.
Và ngay cái đường Lê Bá Trinh này.
Thì thường xuyên xe là đậu đỗ rất là.
Nhất là cái giờ cao điểm là đưa đón các cháu.
Nhưng mà ở đây là khi mà có cái này thì phường giải quyết là rất kịp thời.
Quận Hải Châu là đơn vị đầu tiên tại thành phố Đà Nẵng.
Phổ biến ứng dụng điện thoại đến người dân để kết nối và tiếp nhận ý kiến phản ánh.
Qua đó, các bộ phận tiếp nhận ý kiến từ cấp phường, quận đến công an các đơn vị.
Sẽ nhanh chóng xử lý và gửi phản hồi trả lời đến người dân thông qua ứng dụng này.
Thông qua cái việc xử lý vi phạm thì chúng tôi sẽ có chụp hình và quay phim.
Và sau đó chúng tôi sẽ gửi kết quả về cái việc đã xử lý trên cái group đó.
Ban chỉ huy báo cáo lại kết quả của ban chỉ huy biết.
Và từ đó ban chỉ huy sẽ có hướng để thông báo lại cho người dân kiến nghị để biết.
Ở những địa phương chưa sử dụng ứng dụng điện thoại.
Cũng đã thành lập các trang Facebook công khai để tiếp nhận ý kiến của người dân.
Hàng ngày, các trang này nhận được hàng trăm phản ánh, góp ý.
Hiện nay thì đa số người dân sử dụng mạng xã hội rất là nhiều.
Việc người dân phản ánh trên trang mạng xã hội có những thuận lợi.
Chóng, kịp thời và không cần phải đến Ủy ban nhân phường để phản ánh.
Thì việc tiếp nhận xử lý thông tin của địa phương trong thời gian qua.
Cũng có những trường hợp giải quyết kịp thời.
Đáp ứng được yêu cầu nguyện vọng của người dân.
Qua đó cũng nhận được sự ủng hộ của người dân cũng như của cộng đồng.
Quận có cái chỉ đạo đến các phường là phải tập trung tìm theo sát.
Cập nhật tình hình phản ánh trên cái trang liên quan đến địa bàn của mình, địa phương của mình.
Và xử lý nhanh.
Nhanh cho công dân. Những cái việc đã làm đó là đã tạo được cái hiệu ứng rất là tích cực.
Làm cho dân họ phấn khởi, họ có cảm thấy được có cái sự tin tưởng vào chính quyền.
Từ khi đưa ứng dụng điện thoại và mạng xã hội vào công tác quản lý.
Các đơn vị đã tiếp nhận và xử lý hàng nghìn trường hợp vi phạm về vấn đề trật tự đô thị.
An toàn giao thông, vệ sinh môi trường, tiếp nhận những ý kiến đóng góp để góp phần xây dựng hình.
Ảnh thành phố ngày càng văn minh và là cầu nối tạo sự tương tác thân thiện giữa chính quyền và người dân.